Tăng huyết áp là loại bệnh lý nguy hiểm và phổ biến trong cộng đồng.
Căn bệnh này được coi là sát thủ thầm lặng khi mà âm thầm gây ra nhiều biến chứng.
Ảnh hưởng đến não, tim và mắt của con người.
Điều đáng nói là tỷ lệ người mắc bệnh đang có xu hướng trẻ hóa và gia tăng.
Hôm nay ngày 17 tháng 5, ngày thế giới cùng phòng chống tăng huyết áp.
Mời quý vị khán giả cùng chúng tôi tìm hiểu kỹ hơn về thực trạng của căn bệnh này.
vỡ động mạch chủ, rơi vào tình trạng nguy kịch.
Mạng sống của người đàn ông này chỉ tính bằng giờ.
May mắn khi ông được các bác sĩ của Bệnh viện Hữu Nghị cấp cứu thành công.
Với ca phẫu thuật diễn ra chỉ vỏn vẹn trong 30 phút đồng hồ.
Trước đó bệnh nhân cũng mắc bệnh tăng huyết áp.
Trong ba cái ca mà can thiệp về động mạch chủ bị vỡ này.
Thì cả 3 ca đều tăng huyết áp.
và nếu mà khai thác tiền xử lại thì đều có những cơn tăng huyết áp kịch phát lên đến một trăm bảy mươi một trăm tám mươi
Như vậy có thể thấy là vai trò bệnh tăng huyết áp với cái bệnh lý mạch máu nó rất là quan trọng.
Và nó có ở hầu hết như tất cả các bệnh nhân có các bệnh lý về mạch máu.
Cứ 10 bệnh nhân bị đột quỵ thì có 8 người mắc tăng huyết áp.
Đây là con số được thống kê tại Viện Tim mạch Quốc gia Bệnh viện Bạch Mai.
Vấn đề là mình không có biết.
Tại vì các cái triệu chứng, các cái biểu hiện của mình là từ một cái bệnh khác.
Và mình tới đây mình khám thì bác sĩ đo kiểm tra thì thấy nó có tình trạng tăng huyết áp.
Một điều tra mới đây ở các vùng miền trên cả nước cho thấy.
Tỷ lệ mắc tăng huyết áp đã lên tới gần 48% ở những người trên 25 tuổi.
Tương đương gần 21 triệu bệnh nhân.
Tức là cứ hai người trưởng thành có một người bị tăng huyết áp.
Trong số những người mắc tăng huyết áp thì tỷ lệ nam giới cao hơn, chiếm 47%.
Trong khi nữ giới là 42.

Quân y 7. Trước đây thì gần là rất ít khi những người trẻ mà họ cứ chủ quan, họ không nghĩ là mình bị huyết áp cao. Nhưng gần đây thì chúng tôi khám, chúng tôi thấy là có một lượng khá lớn.
Những người trẻ tầm khoảng dưới 40 tuổi, thậm chí là có những bệnh nhân tầm 30 tuổi.
Họ đã có những cái biểu hiện của tình trạng tăng huyết áp rồi.
Đấy, như vậy là cái vấn đề mà huyết áp bây giờ không chỉ ảnh hưởng đến người già nữa.
Mà còn đã ảnh hưởng đến cả những cái lớp trẻ.
Đặc biệt là những người có nguy cơ béo phì, những người ít vận động.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, tăng huyết áp là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu thế giới.
Mỗi năm cướp đi sinh mạng của hơn 7 triệu người.
Thế nhưng nhiều người mắc bệnh mà không biết, tỷ lệ điều trị cũng rất thấp.
Hiện có tới gần 60% người bị tăng huyết áp chưa được phát hiện và trên 80% chưa được điều trị.